Theo Trung tâm Dự báo Nhu cầu Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm sau Tết là lúc các doanh nghiệp sẽ tuyển số lượng lớn lao động.
Để phát triển nhu cầu sản xuất kinh doanh trong năm 2020.
Việc thiếu hụt lao động, lao động không trở lại làm việc và tuyển mới lao động để mở rộng hoạt động.
Là cơ hội cho người lao động, nhất là sinh viên học viên mới tốt nghiệp tìm được việc làm.
Và người lao động có nhu cầu chuyển dịch tìm việc làm phù hợp.
Dự kiến, tỷ lệ dịch chuyển lao động ở mức 7% đến 10%, tập trung trong các lĩnh vực.
Ngành nghề kinh doanh, thương mại, dịch vụ, phục vụ và lao động phổ thông.
Trong các doanh nghiệp dệt may, da dày, nhà hàng, khách sạn, bảo vệ, v v.
Để giữ chân lao động sau Tết, nhiều doanh nghiệp đã quan tâm thực hiện tốt lương thưởng dịp Tết.
Chính sách phúc lợi bằng hoặc cao hơn quy định của pháp luật lao động.
Nhằm tạo động lực làm việc cho người lao động, đồng thời thu hút nhân lực dịch chuyển.
Từ các doanh nghiệp khác.